thành phố hồ chí minh đã ban hành kế hoạch thực hiện phong trào chống giấc thải nhựa giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Theo đó, đến năm 2020, 100% hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại, cửa hàng tiện lợi trên địa bàn.
Phải sử dụng các loại bao bì thân thiện với môi trường.
Theo đó, từ tháng 8 năm 2019, cơ quan đơn vị trên địa bàn có kế hoạch cắt giảm sử dụng sản phẩm nhựa.
Trong hội thảo, hạn chế sử dụng nước uống đóng chai, chuyển sang sử dụng các bình nước thể tích.
Không sử dụng ly nhựa, ống hút nhựa.
Đến cuối năm 2020, 100% hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại, cửa hàng tiện lợi, nhà sách.
Sử dụng bao bì thân thiện với môi trường, thay thế túi ni lông khó phân hủy, các tiểu thương chợ dân sinh.
Giảm 50% sử dụng túi ni lông đựng sản phẩm thực phẩm bán cho người tiêu dùng.
Trong năm 2019, giảm 65% túi ni lông khó phân hủy sử dụng tại các siêu thị, trung tâm thương mại, chợ.
Kiểm soát ô nhiễm môi trường về rác thải nhựa, bảo đảm 100% chất thải trên địa bàn được thu gom và xử lý đúng.